Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam đã tổ chức lễ phong tặng danh hiệu Nghệ nhân dân gian năm 2020.
Cho 6 nghệ nhân thuộc nhiều địa phương trên cả nước và đồng thời tổ chức mừng thọ các hội viên cao tuổi.
Cũng như là trao giải thưởng văn nghệ dân gian Việt Nam năm 2020.
Đợt này, Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam phong tặng danh hiệu Nghệ nhân dân gian Việt Nam cho 6 nghệ nhân.
Ở nhiều lĩnh vực văn hóa nghệ thuật dân gian như đờn ca tài tử Nam Bộ, ca trù, hát đúm, ví.
Đánh trống hội dân gian, múa dân gian Tày.
Cũng trong dịp này, Hội trao giải thưởng văn nghệ dân gian năm 2020 cho 54 công trình tác phẩm.
Bao gồm 8 giải nhì, 35 giải ba, 7 giải khuyến khích và không có giải nhất.
Một trong những điểm mới của giải thưởng năm nay là bên cạnh những công trình mang tính sưu tầm.
Hội đồng giải thưởng đã nhận được những công trình nghiên cứu viết về văn hóa dân gian của một tộc người.
Năm nay số lượng công trình lý luận cũng tăng lên đáng kể.
Hoạt động này là sự tôn vinh và ghi nhận những đóng.
Của các nghệ nhân trong việc gìn giữ, phát huy giá trị.
Và thực hành truyền dạy các di sản văn hóa của dân tộc.